các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cơ quan công an xác định lượng tiền vào tài khoản của một số cá nhân còn ít hơn số tiền họ đã ủng hộ từ thiện.
Với việc công an chính thức minh oan, chiều ngày 31 tháng 1, trên trang cá nhân ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng chia sẻ.
Cuối cùng thì Đàm Vĩnh Hưng cũng được minh oan. Cảm ơn Bộ Công an đã vào cuộc để nhanh chóng có kết luận cho những lùm xùm vừa qua.
Đàm Vĩnh Hưng cũng cho hay, thời gian tới anh sẽ có những bước tiếp theo để xử lý những cá nhân, tập thể đã vu khống, xúc phạm đến danh dự và uy tín của anh trong suốt thời gian qua.
Theo người đại diện của ca sĩ.
Khi ca sĩ bị tố ăn chặn 96 tỷ đồng tiền từ thiện, nhiều người lạ tràn vào mọi nền tảng mạng xã hội để khủng bố anh bằng tin nhắn, bới móc đời tư, cắt ghép, nhưng anh không có bất kỳ hành động nào thiếu kiểm soát. Anh tự tin vì không làm điều gì khuất tất.
Về phía bạn đọc, ngay sau khi có các thông tin nghệ sĩ được minh oan, hàng loạt bình luận yêu cầu cơ quan chức năng phải xử lý nghiêm những người đặt điều vu khống một cách vô căn cứ và bồi thường thiệt hại cho họ.
Vậy người tố giác các nghệ sĩ có bị xử lý hay không?
Theo tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, đoàn luật sư thành phố Hà Nội, với quyết định không khởi tố vụ án hình sự của Bộ Công an, người tố giác nếu không đồng ý thì có quyền khiếu nại đến thủ trưởng của cơ quan điều tra.
Trường hợp thủ trưởng cơ quan điều tra xác minh và vẫn giữ nguyên kết quả giải quyết, người tố giác được quyền khiếu nại sang Viện trưởng Viện Kiểm sát cung cấp.
Nếu Viện trưởng Viện Kiểm sát cung cấp vẫn giữ nguyên quyết định không khởi tố vụ án hình sự thì đây sẽ là quyết định giải quyết cuối cùng.
Vụ việc chính thức kết thúc, trừ trường hợp người tố giác có các chứng cứ mới để chứng minh sai phạm của người bị tố giác.
Với người bị tố giác, cụ thể là các nghệ sĩ, những người này có quyền đề nghị cơ quan điều tra xem xét hành vi vu khống của người đã tố giác họ.
Nếu các nghệ sĩ có đơn, cơ quan điều tra sẽ thụ lý xem xét để giải quyết xác minh tin báo theo quy định của pháp luật.
Trường hợp kết quả xác minh cho thấy người tố cáo biết rõ việc tố giác là không đúng sự thật nhưng vẫn loan tin, bịa chuyện, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến danh dự, uy tín của các nghệ sĩ thì có dấu hiệu của tội vu khống, quy định tại Điều 156 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Theo Sao Star, sau khi có kết luận giải oan, phía ca sĩ Thủy Tiên cũng có động thái đầu tiên.
Theo đó, trên trang fanpage với hơn 10 triệu người theo dõi, Thủy Tiên đã tung loạt ảnh khoe nhan sắc rực rỡ cùng dòng ghi chú, đủ nắng, hoa sẽ nở.
Bên cạnh những lời khen ngợi về nhan sắc ngày càng thăng hạng của nữ ca sĩ, đông đảo người hâm mộ cũng gửi lời chúc mừng đến vợ chồng Công Vinh, Thủy Tiên vì đã được minh oan.
Trước đó, người đại diện phía FC Thủy Tiên cũng đã đăng tải bài viết thông báo kết quả điều tra vấn đề kêu gọi từ thiện mùa lũ năm 2020 và cho biết Thủy Tiên cùng các nghệ sĩ được đề cập trong lùm xùm từ thiện đã nhận được kết quả điều tra bằng văn bản và sẽ có thông báo rộng rãi đến mọi người.
South Star đưa tin, ngày 22 tháng 12, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã thông báo kết quả giải quyết nguồn tin về tội phạm liên quan đến ông Võ Nguyễn Hoài Linh, tức nghệ sĩ Hoài Linh, sinh năm 1969, ngụ thành phố Hồ Chí Minh, có hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Công an tp hcm đã ra quyết định không khởi tố vụ án hình sự 115601 ngày 23 tháng 11.
Ngày 30 tháng 11, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh có kết luận số 406 trên KLKS.
VKS P2 xác định rằng quyết định không khởi tố vụ án hình sự của Công an tp Hồ Chí Minh là có căn cứ đúng pháp luật.
Ngay lập tức, chiều ngày 22 tháng 12, nhiều sao Việt đã có chia sẻ lên Facebook thể hiện ý kiến cá nhân.
Đầu tiên là Võ Lê Thành Vinh, con trai của Hoài Linh, đã liên tục chia sẻ các bài viết về việc Hoài Linh không bị khởi tố kèm theo icon mặt cười.
Tuy không có bất kỳ dòng chia sẻ nào, nhưng với động thái này có thể thấy Thành Vinh rất vui mừng.
Ngoài ra, nhiều sao Việt khác như Dương Yến Ngọc, Hồ Quang Hiếu.
Vũ Hà, Minh Quân cũng đã chia sẻ.
Ca sĩ Vũ Hà cũng dẫn link rất nhiều các bài báo kèm chia sẻ.
Oan đã được giải, báo đăng tới tấp và từ giờ đến chiều chắc vài chục báo nữa sẽ đăng.
Vi Pamper, vợ của diễn viên hài Mạc Văn Khoa cũng chia sẻ bài viết của Hoài Linh và ghi kèm bốn chữ.
Trời cao có mắt.
Ca sĩ Minh Quân cũng viết trên Facebook: "Chúc mừng anh, mọi chuyện đã sáng tỏ."
Ngoài ra, Minh Quân cũng lên án những nghệ sĩ là đồng nghiệp nhưng hùa theo nói xấu, trà đạp Hoài Linh.
Về vụ việc của Hoài Linh, tháng 5 năm 2021, nghệ sĩ Hoài Linh bị tố chưa chuyển 14 tỷ đồng tiền từ thiện đã quyên góp.
Từ các nhà hảo tâm vào tháng 10 năm 2020 tới người dân miền Trung bị lũ lụt.
Phía Hoài Linh đã quay clip xin lỗi và giải thích lý do.
Theo báo Tiền Phong, năm 2021 là một năm khó khăn của Hoài Linh khi đang là một nghệ sĩ được mến mộ.
Có lượng fan đông đảo từ trong nước tới hải ngoại, bỗng chốc đánh mất vì lùm xùm từ thiện.
ôn nào bắt đầu nổ ra từ tháng năm năm hai nghìn hai mươi một
Năm 2021, nam danh Hải bị một doanh nhân tố cáo ngâm hơn 14 tỷ đồng cứu trợ đồng bào miền Trung lũ lụt.
Trước bão dư luận, nghi ngờ anh biển thủ, Hoài Linh trần tình và xin lỗi khán giả vì chậm giải ngân số tiền cứu trợ lũ lụt và khẳng định.
Quý vị ơi, nếu lấy sự nghiệp 30 năm của mình để đánh đổi mười mấy tỷ này thì quý vị thấy có nên không?
Chứ đừng nói gì chữ muốn.
Đầu tháng 6, anh nhờ ekip đến các tỉnh thành miền Trung bị thiên tai từ năm ngoái.
Chữa cháy số tiền 15,2 tỷ đồng chỉ trong vòng 6 ngày.
Sau đó, Hoài Linh tiếp tục đăng video công khai đầy đủ các chứng từ như clip, hình ảnh và các tài liệu để chứng minh cho sự minh bạch và nói.
Không làm mẻ một đồng nào của công chúng.
Thời điểm đó, Hoài Linh được mời thay Trấn Thành, Trường Giang ở Thách thức danh hài.
Cũng rất lâu rồi anh không tham gia game show.
Từ lùm xùm từ thiện, rất nhiều khán giả quay lưng với Hoài Linh.
Thậm chí tuyên bố tẩy chay bất kỳ chương trình, quảng cáo nào có Hoài Linh tham gia.
Chính vì vậy, nam danh hài đã xin rút khỏi ghế nóng của chương trình và nhắn nhủ với nhà sản xuất: "Các bạn đã thương mến.
Qua sự việc này, tôi xin các bạn được rút ra khỏi chương trình.
Bởi vì tôi không muốn làm ảnh hưởng đến chương trình của các bạn.
Chúc các bạn có một mùa thách thức danh hài thật thú vị và có những tiết mục hay gửi đến quý khán giả, bà con khắp nơi.
Giữa những ồn ào về sự chậm trao số tiền từ thiện.
Nghệ sĩ ưu tú Hoài Linh lần đầu công khai bệnh án chữa trị ca tuyến giáp cho phóng viên Tiền Phong.
Đại diện của Hoài Linh cho biết anh được chuẩn đoán mắc ca tuyến giáp đã di căn và phải điều trị từ ngày 22 tháng 9 năm 2020.
Bên cạnh những ý kiến bênh vực nam nghệ sĩ vì vấn đề sức khỏe và chậm trễ trong việc đi từ thiện.
Thì cũng rất nhiều người chỉ trích bệnh án không liên quan đến việc cứu trợ đồng bào miền Trung gặp lũ lụt.
Không chỉ vướng scandal từ thiện, Hoài Linh gặp nhiều chuyện buồn liên tiếp.
Từ sự ra đi của đồng nghiệp thân thiết nghệ sĩ Chí Tài vào cuối năm 2020 đến dì ruột qua đời và đầu tháng 10 là bố ruột từ trần.
Đây cũng là dịp hiếm hoi người ta thấy Hoài Linh lộ diện sau 4 tháng ở ẩn kể từ lùm xùm từ thiện.
Trong hình ảnh được chia sẻ trên mạng xã hội, nam danh hài lộ rõ vẻ tiều tụy, mệt mỏi trước nỗi mất mát người thân.
Người nhà cho biết anh khóc rất nhiều trong đám tang.
Giữa tháng 9, mạng xã hội bất ngờ xuất hiện thông tin cho rằng Võ Lê Thành Vinh chỉ là con nuôi của nghệ sĩ Hoài Linh.
Để làm rõ thực hư, anh Thành Vinh đã trả lời báo chí.
Họ muốn nói gì thì nói, tôi vào nhà không quan tâm.
Chuyện trong nhà, người trong nhà biết, rảnh đâu mà phân bua.
Chuyện trong nhà, người trong nhà còn không biết mà người ngoài biết, hay thiệt.
Kể từ khi clip giải thích về khoản tiền kêu gọi từ thiện, Hoài Linh gần như bốc hơi khỏi làng giải trí.
Và tất cả các nền tảng mạng xã hội, rất khó để liên lạc với nam nghệ sĩ.
Thời gian gần đây, một số đồng nghiệp gửi lời chúc mừng sinh nhật Hoài Linh.
Kèm những tấm hình của nam danh hài nhưng cũng không rõ được chụp vào thời điểm nào.
Vào ngày 18 tháng 12 vừa qua, cháu trai nuôi của Hoài Linh, diễn viên trẻ Võ Đăng Khoa.
Đã bất ngờ tiết lộ sự trở lại của nam danh hài trong bộ dạng giả gái chụp cùng diễn viên Ngân Quỳnh.
Trao đổi với người hâm mộ, Đăng Khoa cho biết đây là dự án phim mới có tên.
Mến Gái Miền Tây phần 2 sẽ lên sóng vào đầu năm 2024.